Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản khẩn cấp gửi Tổng cục Đường bộ Việt Nam về việc an ninh sân bay đã phát hiện nhiều trường hợp làm giấy phép lái xe giả.
Riêng trong năm 2020, con số này là 23 trường hợp.
Sáu tháng đầu năm nay 2021, an ninh sân bay trên cả nước phát hiện tới 13 trường hợp.
Cục Hàng không Việt Nam đã có văn bản gửi Tổng cục Đường bộ Việt Nam để có giải pháp chấn chỉnh.
Theo quy định, hành khách mang quốc tịch Việt Nam từ đủ 14 tuổi trở lên được phép sử dụng nhiều loại giấy tờ gồm chứng minh nhân dân, chứng minh công an nhân dân, thẻ nhà báo, giấy phép lái xe ô tô, mô tô của Việt Nam cấp, thẻ nhận dạng của các hãng hàng không Việt Nam.